Bước vào năm 2018 này, theo sự chỉ đạo của Trung ương Đảng, các cơ quan chức năng đã đưa ra xét xử một loạt vụ án lớn như vụ Phạm Công Danh và đồng phạm giai đoạn 2, vụ Đinh La Thăng, Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN, Tổng công ty xây lắp dầu khí Việt Nam PVC, tại Công ty Cổ phần Bất động sản Điện lực Dầu khí Việt Nam PVP Land, vụ Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN góp vốn 800 tỷ đồng vào Ocean Bank.
Hay vụ việc liên quan đến Phan Văn Anh Vũ.
Và mới đây, Ban Bí thư Trung ương Đảng đã chỉ đạo làm rõ vụ Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần Nghe nhìn Toàn cầu AVG và ra văn bản yêu cầu Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp với các cơ quan chức năng chỉ đạo tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, làm rõ trách nhiệm của các đối tượng liên quan vụ án, tổ chức đánh bạc, lừa đảo rửa tiền có liên quan tới cán bộ công an để xử lý nghiêm minh theo quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tất cả đã cho thấy sự quyết định hành động, làm đến cùng, làm triệt để, không có vùng cấm trong đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực. Tất cả đều bình đẳng trước pháp luật, công tội phân minh, sai đến đâu xử đến đó. Xin kính chào và cảm ơn các đồng chí, quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Đảng với sự nghiệp đổi mới của Truyền hình Nhân dân. Đoạn clip tổng hợp ngắn mà quý vị vừa xem chính là những kết quả đạt được đã làm nức lòng nhân dân cả nước.

Họ tung ra những luận điệu cho rằng đó chỉ là cái cớ để thanh trừng, loại trừ cá nhân hoặc phe nhóm trong nội bộ đảng nhằm tranh chấp quyền lực. Đó là bước dọn đường trong công tác nhân sự cho Đại hội Đảng nhiệm kỳ thứ 13 sắp tới.
Thậm chí có người còn cho đó là hành động nhằm xoa dịu sự phẫn nộ của dân chúng đang dâng cao trước sự suy thoái của những người trong bộ máy công quyền các cấp.
Họ nói lấy được, cố tình không chịu hiểu, không chịu nhìn thẳng vào sự thật để có sự nhìn nhận đánh giá khách quan, công bằng, đúng với bản chất những gì đang diễn ra.
Trước hết phải thấy rằng công tác phòng chống tham nhũng là việc làm thường xuyên, liên tục của Đảng kể từ nhiều năm nay.
Việc kiểm tra xử lý nghiêm các đảng viên vi phạm kỷ luật Đảng, pháp luật của nhà nước là công việc thường kỳ của Đảng nhằm làm trong sạch đội ngũ.
Nhất là trong tình trạng sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức.
Lối sống trong nội bộ diễn biến ngày càng phức tạp, một bộ phận không nhỏ cán bộ, đảng viên ngày càng xa rời mục tiêu, lý tưởng ban đầu.
Không ít đảng viên vào Đảng không phải để phấn đấu hy sinh cho lý tưởng của Đảng, cho hạnh phúc của nhân dân, mà là để mưu cầu danh lợi.
Một số người chẳng những không gương mẫu mà còn nêu gương xấu trước quần chúng.
Một số người vô tổ chức, vô kỷ luật, kéo bè, kéo cánh, nịnh bợ cấp trên, chèn ép quần chúng và cấp dưới, cơ hội, thực dụng, gây mất đoàn kết nội bộ.
Nhiều người có quan hệ trực tiếp với vật chất, tiền tài đã lợi dụng chức quyền và điều kiện công tác để tham ô, trục lợi, ăn cắp của công, ăn hối lộ, thông đồng với kẻ xấu để làm giàu bất chính.
Điều nghiêm trọng là có không ít cán bộ, đảng viên, kể cả một số cán bộ cao cấp, bị những ham muốn vật chất cám dỗ cũng chạy theo tiền tài, địa vị, sống ích kỷ, buông thả, tự do chủ nghĩa, không còn tư cách đảng viên.
Đông đảo cán bộ, đảng viên và quần chúng chân chính hết sức bất bình trước những hiện tượng đó và lo ngại về sự xói mòn bản chất cách mạng và truyền thống tốt đẹp của Đảng.
Qua những lời phát biểu của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chúng ta hiểu rằng việc ngăn chặn và đẩy lùi tình trạng tham nhũng, sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa vừa là trách nhiệm, vừa là nhu cầu nội tại thiết thân và cấp bách của Đảng ta để tự chỉnh đốn, tự làm trong sạch mình.
Củng cố đội ngũ vững mạnh để lãnh đạo nhân dân, lãnh đạo đất nước ngày càng hiệu quả hơn, để ngày càng xứng đáng với vai trò một đảng cầm quyền, xứng đáng với sự tin cậy, gửi gắm của nhân dân.
Ngoài ra không có mục đích nào khác. Việc kiên quyết xử lý những cán bộ sai phạm trong thời gian qua vừa thể hiện sự nghiêm khắc của kỷ luật Đảng, vừa thể hiện tính nhân văn, chữa bệnh cứu người, chứ không nhằm hạ bệ ai hay thanh trừng phe nhóm.
Kỷ luật một vài người là để mong nhiều người khác khỏi mắc khuyết điểm, xử một người để cứu muôn người.
Thái độ cũng như hành động kiên quyết của Đảng ta trong phòng chống tham nhũng.
Kỷ luật các cán bộ, đảng viên vi phạm đã làm nức lòng nhân dân cả nước.
Bởi câu hỏi nhức nhối trong nhiều năm qua là những ai thuộc một bộ phận không nhỏ suy thoái về đạo đức, lối sống chưa được trả lời rõ ràng.
Thì nay đã được thẳng thắn chỉ ra rõ người, rõ việc cùng hình thức xử lý cụ thể, xác đáng theo đúng điều lệ Đảng và các quy định của pháp luật. Trước mắt là.
Những cái kẻ mà vi phạm. Thứ hai là có thể nói là để mà răn đe những cái người có điều kiện để mà thực hiện những cái tham nhũng trên mọi lĩnh vực, và cũng góp phần để mà chặn lại cái tình hình tham nhũng mà nó còn ở trong nội bộ của chúng ta.
Lại một lần nữa khẳng định cái quyết tâm chính trị của Đảng, từ quyết tâm đó, từ lời nói đến hành động.
và đấy chính là cơ sở để tạo niềm tin cho người dân

Vùng cấm nữa. Bất cứ ai vi phạm những cái nguyên tắc sinh hoạt Đảng, tạo ra những cái khuyết điểm sai lầm ảnh hưởng đến cái sự nghiệp chung thì đều phải bị xử lý.
Đây là kỷ luật rất nghiêm minh, có tính chất răn đe giáo dục.
Những cán bộ cao cấp phải thật sự trung thực và vì nước vì dân và rất là thể hiện cái.
Răn đe rất lớn quyết tâm của Đảng, Nhà nước.
chống tham nhũng đã trở thành quyết tâm của đảng nhà nước
Quyết tâm chung của toàn hệ thống chính trị chứ không phải việc riêng của Đảng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng không ít lần khẳng định tham nhũng là quốc nạn và cho rằng phải làm kiên quyết và không loại trừ bất kỳ ai.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thì nhấn mạnh không cho phép chìm xuồng những vụ án tham nhũng.
Còn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khi tiếp xúc cử tri cũng khẳng định kiên quyết trừng trị tham nhũng.
Những thông điệp sâu sắc, mạnh mẽ, kiên quyết được những nhà lãnh đạo đất nước đưa ra.
Đã và đang biến thành những hành động cụ thể, quyết liệt trong thực tế.

Tức là vừa rồi ấy, là Đảng và Nhà nước làm thì không có một cái vùng cấm nào, từ trên xuống dưới, làm từ trung ương đến địa phương, từ cấp to đến cấp nhỏ.
Cái ấy tôi nghĩ là nhân dân hết sức đồng tình ủng hộ cái này.
Anh cán bộ mà anh sai lầm thì cái chuyện đó là cái anh chịu tội trước Đảng, trước nhân dân, trước pháp luật là cái chuyện đương nhiên.
Cho nên đây là một cái việc làm rất tốt và Đảng ta nên thực hiện đúng.
Anh giữ được cái chủ trương này thì càng ngày càng lấy được cái lòng tin của dân.
Chúng ta xử cái vụ án mà Trịnh Xuân Thanh và Đinh La Thăng.
Thì nằm trong cái công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng của Đảng và Nhà nước.
Chúng tôi cảm nhận thì cái thứ nhất là đây là thực hiện.
Cái nghị quyết thứ 12 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng cho khóa 12.
Đấy là cái thứ nhất.
Mà thực hiện tốt cái công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng này thì nó giải quyết mấy vấn đề.
Một là cái niềm tin của nhân dân và của đảng viên đối với Đảng và nhà nước.
Cái thứ hai là tạo ra cái môi trường kinh doanh nó thuận lợi ở trong nước và đầu tư ở nước ngoài.
Vấn đề thứ ba là thể hiện cái quyết tâm của Đảng ta nói đi đôi với làm.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tham.
Phấn khởi và tin tưởng, đó là cảm xúc của nhiều cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân mà chúng ta có thể cảm nhận được từ đầu chương trình đến giờ.
Nhưng cũng có nhiều người cho rằng đó mới chỉ là sự khởi đầu với những kết quả bước đầu.
Và đó là những nhận định rất thực tế bởi tình trạng tham nhũng, coi thường kỷ cương phép nước của một bộ phận không nhỏ cán bộ, đảng viên vẫn còn là vấn đề nhức nhối trong xã hội và đang diễn biến có phần ngày càng phức tạp, nghiêm trọng hơn.
Vì thế nhân dân mong muốn Đảng tiếp tục đẩy mạnh công cuộc phòng chống tham nhũng, xử lý khẩn trương hơn, nghiêm khắc hơn những phần tử thoái hóa biến chất.

nhưng mà còn phải tiếp tục
Đã không được dưới quan tâm, đồng tình ủng hộ.
Đúng là thời gian qua, trong lĩnh vực này, các địa phương chưa có được sự quyết liệt mạnh mẽ như ở trung ương.
Nhưng đó là do vẫn còn những cản ngại trong tâm lý là nể nang, e ngại ảnh hưởng đến thành tích chung cũng như trách nhiệm của các cá nhân nên hoặc né tránh hoặc xử lý trong lặng lẽ, không thông báo rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng, dẫn đến sự trầm lắng.
Thực tế là các địa phương đã và đang rất quan tâm đến công việc này.
Chắc hẳn sẽ nhiều người còn băn khoăn khi chúng tôi nói rằng thực tế là các địa phương đã và đang rất quan tâm đến công việc này.
Vậy thì ngay sau đây chúng tôi sẽ xin đưa ra dẫn chứng của mình về những địa phương đã làm khá quyết liệt và xử lý nghiêm khắc các tập thể cá nhân có sai phạm.
Đầu tiên là những quyết định của Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng.
Tháng 1 năm 2018, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đã xem xét các vi phạm, khuyết điểm, quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức.
Khiển trách đối với Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố, đồng thời xem xét vi phạm, khuyết điểm của các cá nhân khác.
Đồng chí Trần Đình Hồng, Ủy viên Ban Thường vụ, Trưởng ban Tổ chức Thành ủy.
Đồng chí Trần Thanh Vân, Ủy viên Ban Thường vụ, Trưởng ban Nội chính Thành ủy.
Đồng chí Đào Tấn Bằng, Thành ủy viên, Bí thư Đảng ủy các khu công nghiệp Đà Nẵng, nguyên Chánh Văn phòng Thành ủy.
Đồng chí Vũ Quang Hùng, Thành ủy viên, Giám đốc Sở Xây dựng.
Đồng chí Lê Quang Nam, thành ủy viên, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Do liên quan các sai phạm trong công tác cán bộ, công tác xác minh tài sản, thu nhập đối với cán bộ thuộc diện Ban Thường vụ Thành ủy quản lý.
Công tác chỉ định thầu không đúng quy định của luật đấu thầu, vi phạm quản lý nhà nước về trật tự xây dựng đô thị và quyết định thi hành kỷ luật.
Mới đây, trong tháng 3 này, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Ngãi cũng đã ra quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khiển trách đối với đồng chí Phạm Vinh, Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Sơn Tịnh.
Vì có khuyết điểm vi phạm trong đầu tư xây dựng cơ bản.
Những người bị thi hành kỷ luật đều là những cán bộ đứng đầu các cơ quan cấp tỉnh và cấp huyện.
Điều đó cho thấy trên đã nóng và dưới bắt đầu nóng theo.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, như vậy là lò chống tham nhũng, chống suy thoái trong nội bộ vẫn đang đỏ rực khi củi khô, củi tươi tiếp tục được chất thêm.
Càng thể hiện rõ là chống tham nhũng hoàn toàn không nhằm vào một ai mà nhắm vào tất cả những ai tay đã nhúng chàm.
Xóa tan những nghi kỵ gần đây cho rằng chúng ta vẫn chưa mạnh mẽ làm tới cùng một số việc nổi cộm.
Thực tế đó đã khiến những luận điệu xuyên tạc nhằm bôi nhọ, chống phá, cản trở công cuộc phòng chống tham nhũng do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo trở thành ngọn gió tuy độc hại nhưng yếu ớt, lạc lõng và bơ vơ.
Đến đây chương trình Đảng với sự nghiệp đổi mới tuần này của chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Một lần nữa rất cảm ơn sự quan tâm theo dõi của các đồng chí, quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.